Và thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy quán karaoke số 231 phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam chủ cơ sở kinh doanh này.
Đây là một nội dung quan trọng tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều ngày hôm qua, 9 tháng 9.
Tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Hà Nội đã cho biết, theo kế hoạch hàng năm, Công an thành phố đều có kế hoạch phối hợp với các địa phương.
Để kiểm tra, giả soát, xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh có điều kiện vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp không chấp hành nghiêm, lén lút hoạt động khi không đủ các điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Một số những cái cơ sở thì thậm chí là lấy cái căn cứ để sửa chữa, thế nhưng mà vẫn có những cái để hoạt động.
Thì cái việc này là Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo bộ.
Cũng như là giám đốc công an thành phố chỉ đạo rất quyết liệt và quy trách nhiệm cho từng những cá nhân, tập thể để xảy ra trong những cái tình trạng vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Và liên quan đến cái việc cháy hôm vừa rồi ở Cầu Giấy.
Thì hiện nay là cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án và khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Chủ của cơ sở kinh doanh có điều kiện này.
Liên quan đến vấn đề này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa ban hành công điện về việc tăng cường công tác phòng chống cháy nổ trên địa bàn thành phố.
Trong đó yêu cầu các sở ban ngành khẩn trương hoàn thành tổng kiểm tra cơ sở karaoke, quán bar, vũ trường về phòng chống cháy nổ.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo tổ chức giám sát chặt chẽ các cơ sở đã bị tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động do không đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Trường hợp để xảy ra việc chủ cơ sở kinh doanh cố tình đưa vào hoạt động, yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã có biện pháp mạnh theo quy định pháp luật, đồng thời chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân.